Hơn 15 năm xây dựng và phát triển, trường chuyên biệt Tương lai thành phố Huế đã trở thành một địa chỉ của tấm lòng nhân ái và tình yêu thương.
Nơi đây cũng là môi trường tin cậy để phụ huynh và học sinh khuyết tật gửi gắm những ước mơ và khát vọng của các em về cuộc sống.
Đây là một trong những hoạt động vui chơi tại trường chuyên biệt Tương Lai, ngôi trường đầu tiên của tỉnh Thừa Thiên Huế dành cho những học sinh chậm phát triển trí tuệ theo học.
Học sinh trong lớp học này là các em bị mắc các tật như bại não, đào, tự kỷ, chậm phát triển trí tuệ, đa khuyết tật.